Do ảnh hưởng của bão số 3 và số 4 vừa qua, tuyến giao thông từ trung tâm huyện vào các xã Mường Típ, Mường Ải của huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bị chia cắt và cô lập.
Khiến các giáo viên và hơn 200 học sinh bán trú của trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Nậm Típ gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt, đặc biệt thiếu lương thực thực phẩm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Sau mưa lũ, các điểm trường khác ở các xã Mường Tiếp, Mường Ải vẫn ngổn ngang bề bộn.
Để có lương thực ăn, duy trì việc dạy và học, các giáo viên đã phải thay phiên nhau đi bộ, trèo đèo lội suối rất nguy hiểm để mang vác lương thực từ rất xa về trường.
Trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Nậm Típ có hơn 320 học sinh, trong đó có hơn 200 học sinh là con em các đồng bào dân tộc thiểu số như Mông, Thái, Khơ Mú.
Dù cơ sở vật chất khuôn viên nhà trường còn hư hỏng do mưa lũ.
Phòng học, sân trường còn lấm lem bùn đất, cơm ăn còn thiếu, sách vở, bút viết của năm học mới còn chưa đầy đủ.
Nhưng các thầy giáo, cô giáo và học sinh nơi đây vẫn duy trì việc dạy và học.

nhưng các thầy giáo cô giáo và học sinh nơi đây vẫn duy trì việc dạy và học
Tuyến đường từ bản Cánh, xã Tà Cạ vào trung tâm xã Mường Ải dài 37 km là con đường độc đạo vào địa bàn các xã Mường Tiếp, Mường Ải.
Lưu thông và vận chuyển hàng hóa, thực phẩm, đồ dùng học tập phục vụ nhu cầu sinh hoạt của nhân dân và công tác dạy và học của giáo viên và học sinh.
Gần 2 tháng nay, tuyến đường vẫn bị chia cắt, hư hỏng nặng nề, chưa thể khắc phục.
Khiến việc vận chuyển gạo cũng như các loại hàng hóa, nhu yếu phẩm khác càng trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
gần hai tháng nay tuyến đường vẫn bị chia cắt hư hỏng nặng nề chưa thể khắc phục

Cùng với đó, hệ thống thủy điện nhỏ do nhà trường tự lắp đặt giờ đã bị mưa lũ cuốn trôi, khó khắc phục lại được.
Đồng nghĩa với việc này, để duy trì và hoàn thành nhiệm vụ năm học.
giáo viên và hàng trăm học sinh ở nhà trường tự lắp đặt
Đây còn phải đối mặt với nhiều khó khăn khác.